Cách đây 50 năm, vào đêm ngày 13 tháng 8 năm 1968, khi tuyến giao thông huyết mạch quốc lộ 1A bị địch chia cắt.
Người dân làng Hạ Lội thuộc xã Tiến Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh đã tự nguyện dỡ bỏ 130 ngôi nhà để lấy gỗ lát đường cho xe qua.
50 năm qua, câu chuyện hào hùng ấy vẫn luôn khắc sâu trong trái tim nhiều thế hệ người dân ở mảnh đất này.
Năm nay đã ngoài 85 tuổi, nhưng khi nhắc về sự kiện của 50 năm trước tại làng Hạ Lội.
Ông Trần Đình Trọng, nguyên chủ tịch xã Tiến Lộc giai đoạn 1965-1974, vẫn nhớ như in giây phút cả dân làng thần tốc dỡ nhà làm đường, làm cầu, để xe chi viện ra tiền tuyến.
Vào thời điểm ác liệt nhất của cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước, tuyến quốc lộ 1A đi qua xã Tiến Lộc, quãng từ cầu Thượng Gia đến cầu Già bị bom Mỹ đánh trúng tim đường, đứt đoạn. Mất miền Nam thì mất nước.
Mất nước thì nhà không còn, mà nếu chiến tranh mà kéo dài mà.
Trước yêu cầu của chiến trường, với khẩu hiệu xe chưa qua, nhà không tiếc, ngay trong đêm 13 tháng 8 năm 1968, người dân làng Hạ Lội đã tự nguyện tháo dỡ nhà cửa để lấy mặt bằng và vật liệu lót đường cho xe qua.
Ngay trong đêm đã có 130 ngôi nhà, 4 nhà thờ họ, hai kho hợp tác được dỡ xuống để lát đường cho xe qua.
Có những người như cụ Kiên đã vận động con cháu sẵn sàng dỡ nhà, hay bà Trí hiến cả cỗ quan tài hậu sự của mình.
Giây phút đường thông, chiếc xe đầu tiên có thể chạy qua, nhân dân nhảy lên hò reo, vui sướng.
Tên làng K130 đã được tỉnh ủy Hà Tĩnh, Ban An toàn giao thông tỉnh quyết định đặt cho làng Hạ Lội sau sự kiện đó.
Huyền thoại về làng K130 đã trở thành một trong những mốc son trói lọi của nhân dân Hà Tĩnh trong cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc.
Khẳng định một cái giá trị về tính nhân văn.
Mà đặc biệt là chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và cái điều quan trọng nhất đó là khi lòng dân đã thuận thì cái việc gì nó cũng tạo sức mạnh.
Về làng K130 hôm nay, người ta được chứng kiến sự thay da đổi thịt từng ngày.
Những ngôi nhà khang trang kiên cố, hàng rào xanh được thay thế những ngôi nhà phải tháo lát đường năm xưa.
Hưởng ứng phong trào xây dựng nông thôn mới, nhiều hộ dân đã tự nguyện hiến đất của gia đình để làm đường giao thông.
Cuộc sống đang hồi sinh nơi mảnh đất huyền thoại này.
Nông thôn mới trước 2 năm. Từ đó đến nay thì tiếp tục chúng tôi là.
Củng cố và nâng cao các tiêu chí để sau khi đạt được nông thôn mới rồi thì chúng tôi tiếp tục là tiến tới xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu. Năm 2006, di tích lịch sử làng K130 đã được xếp hạng là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Ngày mười tháng 8 vừa qua, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã thống nhất việc lập dự án đầu tư.
Tu bổ, tôn tạo di tích lịch sử làng K130, xã Tiến Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Để bảo tồn và phát huy giá trị di tích.